Trong ngày 12 tháng 2, tức mùng 8 tháng Giêng âm lịch, UBND thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh cùng Chùa Ba Vàng phối hợp tổ chức Hội Xuân Chùa Ba Vàng năm 2000.
Hàng chục nghìn người dân, du khách thập phương cùng chư tôn đức tăng ni Phật tử đã tham gia lễ hội.
Hàng nghìn người dân du khách thập phương cùng các tăng ni Phật tử đã có mặt tại ngôi chùa đẹp nhất Quảng Ninh để du xuân, chiêm bái cầu bình an.
Các tuyến đường dẫn lên chùa dòng người tấp nập, một điều dễ nhận thấy tại đây là không có khung cảnh chen lấn hay vội vã xô bồ như các lễ hội khai xuân tại nhiều nơi khác.
Chùa Ba Vàng là một ngôi chùa tọa lạc trên lưng chừng núi Thành Đẳng, thuộc thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Hiện chùa còn lưu giữ nhiều hiện vật có giá trị về lịch sử và văn hóa nghệ thuật với những di vật được tìm thấy bằng đá, gốm xứ có niên đại từ thế kỷ 13.
Ngay sau tiếng trống khai hội, các đại biểu và tăng ni Phật tử đã cùng tham dự lễ dâng hương cầu quốc thái dân an.
Lễ hội xuân Chùa Ba Vàng sẽ diễn ra đến hết tháng 1 âm lịch để cho du khách thập phương tới tham quan chiêm bái.